Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết tính lũy kế đến đầu tháng 7 năm 2000.
Toàn thành phố đã cấp được gần 618 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Sau dồn điền đổi thửa đạt tỷ lệ hơn 99.
Đối với hơn 4.800 trường hợp chưa được cấp do còn khó khăn vướng mắc về người sử dụng đất.
Không hợp tác kê khai, hoàn thiện hồ sơ, không có mặt tại địa phương hoặc đã qua đời.
Gia đình chưa thỏa thuận được di sản thừa kế, tranh chấp khiếu kiện.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hà Nội đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện thị xã tập trung chỉ đạo.
Triển khai đồng bộ các giải pháp theo quy định của pháp luật.
Đồng thời vận động tuyên truyền người dân tuân thủ để công tác cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nông nghiệp.
Sau dồn điền đổi thửa, bảo đảm tiến độ hiệu quả.